Ngày 7 tháng 2, Tổng thống Joko Widodo đã thông báo về việc phê duyệt kế hoạch xây dựng một đường hầm.
Kết nối nhà thờ Hồi giáo Istiqlal, nhà thờ Hồi giáo lớn nhất Đông Nam Á.
Tại trung tâm thủ đô Jakarta, với nhà thờ chính tòa cũng tại trung tâm thủ đô này.
Đây là hai nhà thờ đại diện cho hai tổ chức tôn giáo nằm đối diện nhau trên một tuyến phố của thủ đô Jakarta.
Tổng thống Joko Widodo nhấn mạnh đường hầm này sẽ là cầu nối cho tình anh em.
Giữa các cộng đồng tôn giáo tại Indonesia và mang ý nghĩa to lớn là biểu tượng cho sự hòa hợp các tôn giáo tại Indonesia.
Ông tuyên bố việc xây dựng một đường hầm nối hai nhà thờ sẽ giúp người dân và du khách dễ dàng tham quan, khám phá hai nhà thờ.
Dự án cải tạo nhà thờ Hồi giáo Istiqlal được bắt đầu thực hiện vào tháng 5 năm 2019 với tổng kinh phí khoảng 3,1 triệu đô la.
Ban đầu dự án này không bao gồm ý tưởng xây dựng đường hầm kết nối hai nhà thờ này và dự kiến sẽ được hoàn thành vào trước tháng 4 năm nay.
Tuy nhiên, với việc bổ sung thêm.
Hạng mục xây dựng đường hầm kết nối hai nhà thờ, dự án này có thể kéo dài thêm thời gian.